Thưa quý vị và các bạn, tại Bắc Bộ ở tầng thấp, khu vực đồng bằng vẫn chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu.
Với đới gió đông nam ẩm tác động tạo ra những cơn mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Còn ở mực 5.000 m, rãnh thấp trong đới gió Tây di chuyển từ khu vực Thượng Lào sang gây ra những cơn mưa rào và rông cho vùng núi.
Trong đêm nay và ngày mai, hai hình thái này tiếp tục song hành tồn tại.
Vì thế ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, trong đêm nay và sáng sớm ngày mai vẫn còn có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trộn lẫn.
Trong khi đó ở khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, phía Bắc của tỉnh Yên Bái hay khu vực phía Tây của tỉnh Hà Giang.
Vẫn sẽ có mưa rào và có nơi có rông.
Sang ngày mai ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ mưa sẽ kết thúc trước 9 giờ sáng.
Sau 9 giờ trời khô ráo nên nhiệt độ tăng lên mức từ 24 đến 26 độ.
Còn ở khu vực phía Tây và tỉnh Hà Giang vẫn chịu ảnh hưởng của rãnh thấp trong đới gió Tây nên còn có mưa rào và có nơi có rông.
Vì thế nền nhiệt cũng không tăng quá cao từ 25 đến 27 độ.
Trong đêm nay, mưa cũng sẽ còn xảy ra ở khu vực ven biển các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Tuy nhiên, sang đến ngày mai sau 9 giờ thì cả miền Trung trời đồng loạt chuyển nắng.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, nhiệt độ cao từ 26 đến 27 độ.
Trong khi các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 28 đến 29 độ.
Khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ từ 29 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng sẽ đón ngày Chủ nhật trong tiết trời nắng giáo.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai tại Tây Nguyên là từ 29 đến 31 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, mức nhiệt ngày mai sẽ phổ biến từ 33 đến 34 độ.
Trên biển ở khu vực phía Bắc Đông Bắc của vùng biển.
Phía bắc của Biển Đông còn có gió mạnh cấp 6.
Trong khi khu vực huyện đảo Hoàng Sa, cường độ gió đông bắc giảm còn cấp 5.
Với vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía tây khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.